Trong 7 tháng đầu năm nay, cả nước có hơn 1,4 triệu lượt phương tiện vi phạm quá tốc độ.
Tỷ lệ vi phạm tốc độ bình quân là 0,179 lần trên 1.000 km.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, tính riêng tháng 7 năm 2018.
Bình quân có 67,85% tổng số phương tiện truyền dữ liệu về hệ thống của Tổng cục.
Và cơ quan chức năng đã xử lý vi phạm đối với 1.293 xe.
Trong đó, thu hồi phù hiệu, đình chỉ khai thác tuyến thời hạn một tháng đối với 897 xe.
Từ chối cấp phù hiệu 396 xe, nhắc nhở 2.886 xe.
Về tình hình vi phạm tốc độ xe chạy, 7 tháng qua, cả nước có tổng số hơn 1,4 triệu lượt phương tiện vi phạm quá tốc độ.
Tăng 115,66% so với cùng kỳ năm 2017.
Tính riêng tháng 7 có 445.583 lần phương tiện vi phạm tốc độ.
tăng mười ba chín mươi chín so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy
So với tháng 6 năm 2018. Cũng theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong nửa đầu năm 2018, toàn quốc đã xảy ra 8.999 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 4.103 người, bị thương 7.027 người.